Tại Quảng Trị, mưa lũ đã làm ngập úng hàng ngàn hecta lúa của người dân, rất nhiều diện tích đã bị mất trắng.
Ngay khi nước lũ bắt đầu rút, người dân địa phương đã khẩn trương thu hoạch và phơi sấy lúa để hạn chế bớt thiệt hại.
Ngay từ sáng sớm, lũ vừa rút, trên cánh đồng lúa tại xã Cam An, huyện Cam Lộ, rất đông người dân và phương tiện cơ giới đã xuống đồng thu hoạch lúa.
Nhiều diện tích lúa bị ngã đổ, người dân phải gặt bằng tay. Tuy nhiên cũng còn rất nhiều diện tích khác bị ngập sâu, chưa thể thu hoạch.
Khu vực của đấy thì nó lụt rất nhiều, nhưng mà riêng tôi là của tôi là hiện nay là vùng này là có mất khoảng một mẫu đang ngập lúa.
Bây giờ đang chờ nước ra để mà thu hoạch, mà giờ nước ra mà dùng bằng tay thì nó phức tạp quá, cho nên phải chờ để nó là cái máy để nó hoạt động cắt.
Cho nên là ngoài tôi ra thì nói chung là địa bàn trong cái đồi này nó cũng rất nhiều cái lúa đang chín, cho nên là cũng chưa gặt được, cái điều kiện nói chung là cũng rất khó khăn cho người dân nông nghiệp ở đây.
9 mẫu. Còn là coi như là mất trắng là 3 mẫu đó. Mà lúa là lúa Bắc thơm tốt lắm chứ có phải nó nhưng mà chưa là mất trắng đấy đó.
Nhằm hỗ trợ người dân sau thu hoạch, Trung tâm giống cây trồng vật nuôi tỉnh Quảng Trị cũng đã về tận nơi thu mua lúa cho bà con ngay tại chân ruộng.
Vừa góp phần bao tiêu, vừa giúp bà con không phơi sấy trong điều kiện thời tiết bất lợi.
Là khi không có nắng bà con không phơi được.
Nếu mà không sấy thì cái sản phẩm sau thường sẽ hư hỏng. Và.
Cái này thì với chức năng nhiệm vụ trung tâm thì từ ngày 30 tháng 8 đến hôm nay thì chúng tôi là huy động toàn bộ 100% cán bộ công nhân viên là cũng không nghỉ lễ, trực lễ 100% để đảm bảo cái thông suốt vận hành sự sấy, đảm bảo là an toàn và cũng như là phục vụ kịp thời cho bà con nông dân.
Thống kê sơ bộ đến nay, tỉnh Quảng Trị đã có gần 4.500 hectare lúa và 350 hectare hoa màu bị ngập úng hư hỏng nặng.
Ước tính hàng ngàn tấn lúa chưa thu hoạch đang bị.
Ngâm sâu trong nước và lúa đã thu hoạch nhưng không phơi được bị mọc mầm.
Sau trận lũ dài ngày, nhiều nông dân tỉnh Quảng Trị rơi vào cảnh khốn đốn, thậm chí là trắng tay do nông sản bị thiệt hại.